Ngày 13 tháng 12, chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn tiếp tục phát hiện thêm hai vé tàu giả.
Được hành khách mang tới ga nhờ kiểm tra.
Đây là ngày thứ ba liên tiếp ga Sài Gòn phát hiện vé giả.
Như vậy, ga Sài Gòn đã phát hiện 10 trường hợp có vé tàu không hợp lệ.
Có dấu hiệu sửa chữa và không trùng khớp thông tin cá nhân của người đi tàu in trên vé.
Hiện số vé giả nói trên đã được bàn giao cho cơ quan công an điều tra xử lý.
Hầu hết các trường hợp mua phải vé giả đều là do mua từ các đối tượng chợ đen cò mồi.
Những tấm vé này không hợp lệ và không được lên tàu.
Trước thực trạng này, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn cảnh báo.
Hành khách đi tàu nên cẩn thận với các chiêu trò lừa đảo mới.
Sáng 13 tháng 12, chị Trần Thị Kim Thanh, công nhân xí nghiệp may mặc.
Thường trú tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hcm đến ga Sài Gòn.
Nhờ kiểm tra lại thông tin vé tàu đi chặng Sài Gòn Hà Nội ngày 23 tháng 1 năm 2000.
Tại đây, ga Sài Gòn phát hiện hai vé trên.
Không đúng thông tin người đi tàu.
Và số vé giả này đã được chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn.
Bàn giao cho công an phường 9 quận 3 để điều tra làm rõ.
Chị Trần Thị Kim Thanh cho biết thêm, chị mua hai vé tàu trên từ đại lý vé máy bay.
Tại địa chỉ 212 Nguyễn Phúc Nguyên, phường 9, quận.
chị trần thị kim thanh cho biết thêm chị mua hai vé tàu trên từ đại lý vé máy bay tại địa chỉ hai trăm mười hai nguyễn phúc nguyên phường chín tp hcm
chị trần thị kim thanh cho biết thêm chị mua hai vé tàu trên từ đại lý vé máy bay tại địa chỉ hai trăm mười hai nguyễn phúc nguyễn phường chín tp hcm

Vụ việc hiện đang được công an điều tra làm rõ. Lãnh đạo chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn khuyến cáo hành khách không nên mua vé của cò vé.
Bởi nếu như thông tin trên vé không đúng với giấy tờ tùy thân sẽ không được lên tàu.
Với những hành khách đã mua vé từ những nơi không chính thức nên kiểm tra lại vé của mình bằng cách truy cập vào địa chỉ www.dsvn.vn.
Hoặc mang vé trực tiếp tới ga Sài Gòn để đối chiếu.